Là một trong những dự án hợp tác kinh tế trọng điểm trong tuyên bố chung giữa hai chính phủ Việt Nam Nhật Bản.
Thời gian gần đây, lãnh đạo cơ quan chính phủ Nhật Bản liên tục có các chuyến thăm và làm việc tại dự án thành phố thông minh Bắc Hà Nội.
Mới đây, nhân chuyến công tác tại Việt Nam, ông Tetsuo Saito, Bộ trưởng Bộ Đất đai, Hạ tầng Giao thông và Du lịch Nhật Bản đã tới thăm dự án này.
Trong buổi làm việc ngày 29 tháng 4, ông Tetsuo Saito, Bộ trưởng Bộ Đất đai, Hạ tầng, Giao thông và Du lịch Nhật Bản.
Đã nghe đại diện Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Thành phố Thông minh Bắc Hà Nội báo cáo tổng thể dự án cũng như thực trạng công tác triển khai.
Với kỳ vọng hiện thực hóa một trung tâm đô thị đẳng cấp quốc tế, dẫn đường cho kỷ nguyên mới của Đông Nam Á.
Trước đó, trong chuyến công tác tại Tokyo, tập đoàn Sumitomo, tập đoàn BRG và công ty cổ phần đầu tư phát triển thành phố thông minh Bắc Hà Nội cũng đã có buổi làm việc với ông Hajime Wakuda.
Phó ủy viên phụ trách các vấn đề quốc tế, Bộ Kinh tế Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản.
Với kỳ vọng phát triển thành phố thông minh thành khu đô thị trung hòa carbon đầu tiên trên thế giới.
Dự án hứa hẹn trở thành một điển hình tiêu biểu của Việt Nam trong việc phát triển môi trường ngày càng bền vững.
Và góp phần thúc đẩy sớm hoàn thành cam kết của chính phủ Việt Nam tại COP 26 về việc đạt mức phát thải ròng bằng không vào năm 2050.
Và kế hoạch hành động quốc gia ứng phó với biến đổi khí hậu giai đoạn từ năm 2021 đến hai nghìn ba mươi.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội cho biết 4 tháng đầu năm, toàn thành phố Hà Nội đã giải quyết.
Việc làm được cho trên 73.000 lao động, đạt hơn 44% kế hoạch.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội cho biết, trong tháng 4, thành phố giải quyết việc làm cho hơn 27.600 người lao động.
Số người lao động nhận được việc làm sau khi phỏng vấn tại các phiên sàn giao dịch việc làm.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội là hơn 1.800 người.
Số người lao động được giải quyết việc làm qua hình thức xuất khẩu lao động.
Cung ứng dịch vụ việc làm của các doanh nghiệp và qua các hình thức khác là hơn 14 người.
Như vậy trong 4 tháng đầu năm nay.
Toàn thành phố giải quyết việc làm cho hơn 73.200 người lao động, đạt hơn 44% so với kế hoạch.
Trong tháng 5 năm 2024, Hà Nội tiếp tục giải quyết việc làm cho người lao động bằng các hoạt động cụ thể.
Như định hướng đào tạo nghề, chuyển đổi việc làm cho người lao động khi bị mất việc làm.
Tư vấn giới thiệu việc làm cho người lao động qua hệ thống sàn giao dịch việc làm.
Cùng với đó là hỗ trợ người lao động có nhu cầu vay vốn từ nguồn ngân sách ủy thác.
Qua ngân hàng chính sách xã hội theo đối tượng người nghèo và các đối tượng khác trên địa bàn.
Tiên ngay trong quý 1, xuất khẩu rau quả đã vượt ngưỡng 1 tỷ đô la Mỹ.
Điều đáng chú ý, dư địa để rau quả Việt Nam cán mốc kỷ lục 6 tỷ đô la Mỹ còn rất nhiều.
Năm nay lần đầu tiên xuất khẩu rau quả vượt ngưỡng 1 tỷ đô la Mỹ ngay trong quý I.
Đóng góp lớn vào kim ngạch rau quả vẫn là sầu riêng, mặt hàng này tăng trưởng 66% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đáng nói Việt Nam đã vượt Thái Lan trở thành nhà cung cấp sầu riêng lớn nhất tại thị trường Trung Quốc.
Và vượt Philippines trở thành nhà xuất khẩu chuối tươi lớn nhất tại thị trường Trung Quốc trong quý I.
Các chuyên gia cũng xác nhận trái cây tươi của Việt Nam đang rất được ưa chuộng trên thế giới.
Bên cạnh sự tăng trưởng mạnh mẽ của chuối và sầu riêng, thì thị trường xuất khẩu rau quả tiếp tục lạc quan.
Khi sầu riêng đông lạnh và dừa tươi sắp được mở cửa thị trường vào Trung Quốc.
Hiệp hội Rau quả nhận định nếu hai mặt hàng này được mở cửa sang Trung Quốc sớm.
Thì xuất khẩu rau quả sẽ tiếp tục bứt phá mạnh mẽ và giá trị xuất khẩu toàn ngành có thể chạm tới con số kỷ lục 6 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Trong bối cảnh giá trung cư tăng cao tại Hà Nội là do tình trạng khan hiếm nguồn cung trên thị trường kéo dài nhiều năm qua.
Thì phân khúc nhà ở xã hội được coi là cứu tinh, giúp làm giảm giá trung cư lại chậm được triển khai.
Gói tín dụng 120.000 tỷ đồng được coi là động lực tháo gỡ cho mục tiêu này thì vẫn còn vướng trên nhiều phương diện.
Năm 2021, nhà nước đưa ra nghị quyết thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội.
Nhưng sau đó, năm 2021 đến 2022 lại không có một giao dịch nào.
Nguyên nhân chậm triển khai nhà ở xã hội được Bộ Xây dựng, các chuyên gia, hiệp hội chỉ ra là chính sách phát triển nhà ở xã hội.
Chưa được sửa đổi kịp thời, dẫn đến nhiều hạn chế như thiếu quỹ đất, nguồn vốn tín dụng còn hạn hẹp, thời gian thực hiện kéo dài.
Chúng tôi thấy rằng là những cái điều kiện về pháp lý thì cũng còn.
Cần phải có thời gian để tiếp tục giải quyết.
Nói ví dụ như là những cái điều kiện khó khăn trong cái công tác đền bù giải phóng mặt bằng này.
Rồi thủ tục xác định chi phí tiền thuế đất, tiền sử dụng đất.
Thế rồi phê duyệt về thực hiện quy hoạch sử dụng đất.
Cho nên cái việc tiếp cận vốn mặc dù BIDV chủ động nhưng mà cái việc phối hợp để cùng nhau để giải ngân thì nó còn ít.
Bộ Xây dựng cho biết, so với mục tiêu đến năm 2025 xây 1 triệu căn nhà ở xã hội, Hà.
Phát triển 1.700 căn, đáp ứng 9% mục tiêu.
Thành phố Hồ Chí Minh đáp ứng 19% với gần 5.000 căn.
Những địa phương này cũng đăng ký hoàn thành nhà ở xã hội trong năm 2024 ở mức thấp.
Hà Nội gần 1.200 căn, Thành phố Hồ Chí Minh gần 3.800 căn.
Tôi nghĩ rằng đầu tiên là cái câu chuyện để nhà ở xã hội được thì bây giờ phải khuyến khích và cho các chủ đầu tư.
Họ tham gia nhiều hơn và thấy được cái lợi ích của việc phát triển cái loại hình này.
Vì chắc chắn đây là loại hình có thứ nhất là cái cầu rất cao.
thì cũng có nghĩa là chúng ta phải có nhiều ưu đãi hơn
Để làm sao để họ nhảy vào.
Ngoài cái việc chúng ta tìm cách, ví dụ như là mở rộng đầu tư công.
Để làm sao bắt đầu tạo ra cái, tôi nghĩ là giải pháp cũng rất quan trọng là quy hoạch.
Để làm sao cái việc đi lại nó dễ dàng hơn.
Nhiều những cái khu đô thị mà nó có ví dụ tiện lợi đi từ khu đô thị vào trung tâm Hà Nội.
Mất khoảng độ có 10 15 phút thì người ta sẵn sàng ở thôi.
Bên cạnh các giải pháp khuyến khích nhà đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Thì cần lưu ý đến nhóm đối tượng thu nhập được mua nhà.
Gói tín dụng 120.000 tỷ là hỗ trợ lãi suất.
Nên sau một khoảng thời gian nhất định, người mua sẽ phải trả lãi căn hộ theo thị trường thả nổi.
Vì vậy, việc đi đúng phân khúc, xác định đúng giá trị nhà ở.
Để người dân có thể sở hữu nhà ở một cách bền vững.
Là điều hết sức quan trọng trong thực thi và giám sát chính sách.